Thưa quý vị và các bạn, sau đại dịch Covid-19, thị trường lao động việc làm bị ảnh hưởng nặng nề.
Đã tác động không nhỏ đến đời sống của người lao động.
Số lao động mất việc liên tục gia tăng, trong khi khả năng tạo việc làm cả trong và ngoài nước.
Đều gặp khó khăn trong 6 tháng đầu năm nay.
Lao động bị mất việc làm tập trung nhiều ở các ngành công nghiệp chế biến, vận tải, dịch vụ và du lịch.
Do khó khăn sau đại dịch, dự kiến là sẽ có hàng nghìn lao động bị cắt giảm trong thời gian tới.
Trong 6 tháng vừa qua, lực lượng lao động thấp kỷ lục.
Số lao động có việc làm giảm mạnh trong 10 năm qua, tỷ lệ thất nghiệp cao.
Tỷ lệ thiếu việc làm của lực lượng lao động trong độ tuổi tăng cao nhất trong 5 năm trở lại đây.
Do nhu cầu thị trường sụt giảm.
Khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cho thấy.
Riêng trong quý 1 năm 2020 đã có 35.000 doanh nghiệp rút khỏi thị trường lao động.
Đây là con số kỷ lục từ trước đến nay.
Hơn 75% số doanh nghiệp phải thu hẹp quy mô lao động và có gần 10% phải giảm tới một nửa lao động so với hiện nay.
Hàng triệu lao động có nguy cơ mất việc làm trong những tháng tới đây.
Trong khi số lao động mất việc làm liên tục gia tăng thì kết quả giải quyết việc làm lại rất thấp.
6 tháng đầu năm chỉ giải quyết việc làm được cho 540.000 lao động, đạt 36% so với kế hoạch đặt ra.
Sáu tháng đầu năm, Việt Nam mới chỉ đưa được hơn 33.000 người đi làm việc ở nước ngoài.
Bằng 60% so với cùng kỳ năm trước.
Ngành chúng tôi nó gắn liền với bà con nông ngư dân, nó cũng gắn liền với cái chuỗi sản xuất toàn cầu.
Cho nên thực sự mà nói là vừa qua là hầu hết các doanh nghiệp bên tôi là phải dùng một cái từ là.
Cố gắng bằng mọi cách để duy trì, kể cả chấp nhận những cái đơn hàng lỗ.
Kể cả chấp nhận nhiều khi là phải có cái là đi vay để mà duy trì nguồn lao động.
Tùy theo thời điểm mà chúng tôi khoảng 30 đến 50% là lao động là có nguy cơ không có việc làm.
Bên cạnh đấy thì cũng rất là may mắn.
Cho chúng tôi là cái nhu cầu sử dụng các cái sản phẩm phòng dịch nó cũng tăng lên.
Tuy nhiên thì thực tế là cái nhu cầu này thì nó không thường xuyên và nó cũng không xác định được sớm.
Cho nên là cái việc mà thực ra là chúng tôi cũng ăn đong theo từng tháng thôi.
Qua cái đại dịch Covid ấy, thì thấy rằng là cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp ấy, là các doanh nghiệp cũng hết sức là quan tâm, ủng hộ.
Bởi vì quỹ bảo hiểm thất nghiệp qua đại dịch Covid đã thể hiện là việc quản trị và điều phối thị trường rất lớn.
tờ là bảy tỉnh
chúng tôi cũng đang cố gắng thao gỡ làm thế nào cái quỹ này trong thời gian tới là cũng đang báo cáo chính phủ
Gỡ làm thế nào cái quỹ này trong thời gian tới là cũng đang báo cáo chính phủ và thậm chí Ủy ban Thường vụ Quốc hội để gỡ do cái việc mà doanh nghiệp tiếp cận được cái nguồn tiền từ quỹ này đối với đào tạo.
Có thể thấy đại dịch Covid đã tác động rất lớn đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Điều này đồng nghĩa với việc làm của người lao động cũng vì thế mà bị tác động tiêu cực.
Số lao động bị mất việc làm trong 6 tháng đầu năm là khoảng 1,4 triệu người.
Trong đó lao động mất việc làm do các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh phá sản, giải thể hoặc thu hẹp sản xuất là gần 900.000 người.
Người lao động và doanh nghiệp đang rất ngóng chờ các giải pháp bổ sung thiết thực hơn nữa và nhanh nhất có thể của chính phủ để có thể vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Vâng, và trong bối cảnh các doanh nghiệp và người lao động lao đao vì ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 42 và quyết định số 15 để hỗ trợ cho người dân.
Trong đó có gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Vâng, sau một thời gian triển khai thì gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng chưa tiếp cận được với nhiều doanh nghiệp và người lao động. Do đó để.
Do đó thì đã có đề xuất nới lỏng một số điều kiện nhằm mở rộng đối tượng thụ hưởng tới các chủ thể khác trong chính sách này.
Nhằm tháo gỡ khó khăn về việc làm và lao động cho các doanh nghiệp, ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Cục Việc làm của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị các giải pháp tháo gỡ khó khăn về lao động, việc làm.
Cho doanh nghiệp do tác động của đại dịch covid mười chín.
Nhiều vướng mắc xung quanh gói hỗ trợ 62.000 tỷ của chính phủ đã được các doanh nghiệp kiến nghị.

thì coi như là doanh nghiệp phá sản chứ không còn điều kiện gì để tiếp cận gì cả
Chi trả cho người lao động thì coi như là doanh nghiệp phá sản chứ cũng không còn cái.
Điều kiện gì để mà tiếp cận gì cả, thì cái đấy nó thực tế là rất là khó khăn. Mục tiêu của chính sách là gì? Chúng ta hỗ trợ để giúp cho doanh nghiệp, giúp cho người lao động qua giai đoạn khó khăn này và tiếp tục phát triển.
Chứ không phải là chúng ta áp dụng cho doanh nghiệp mà người ta giải thể, người ta phá sản rồi.
Thì đây là một cái mà có thể nói là rất là không ổn.
Vừa qua tại cuộc họp trực tuyến của chính phủ với các địa phương, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã kiến nghị chính phủ.
Sớm tháo gỡ khó khăn về các điều kiện của gói hỗ trợ 62.000 tỷ để sớm đến tay người lao động và doanh nghiệp, giúp họ vượt qua khó khăn sau đại dịch.
Doanh nghiệp không có nguồn thu mới được vay thì xin báo cáo là nếu mà không nguồn thu rồi.
Thì doanh nghiệp gần như phá sản, giải thể rồi, không có khả năng chi này nữa.
Chúng tôi xin đề nghị là Chính phủ cũng như Thủ tướng Chính phủ.
Cho điều chỉnh cái này và giao lại cho Bộ Lao động Thương binh Xã hội cùng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Sẽ đề xuất với Thủ tướng cho điều chỉnh tiêu chí này trong thời gian ngắn nhất để mà tiếp cận.
Đồng thời cho doanh nghiệp vay cho đến hết tháng 12 năm 2022.
Bởi vì thời gian như vậy cũng bản thân chúng ta đây là một cái giải pháp để kích cầu tiêu dùng, cũng kích cầu để sản xuất.
Gói hỗ trợ 62.000 tỷ của chính phủ đã đi được hơn một nửa chặng đường.
Thế nhưng đối tượng được hưởng hỗ trợ từ gói này không nhiều.
Chủ yếu là doanh nghiệp và người lao động tại doanh nghiệp.
Chưa được hưởng phúc lợi từ gói an sinh này.
Thiết nghĩ chính sách cần sớm được tháo gỡ để bảo đảm tính nhân văn, thiết thực và kịp thời.
Giúp người lao động và doanh nghiệp vượt qua khó khăn trong lúc đại dịch vẫn còn diễn biến phức tạp.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động sản xuất kinh doanh.